Nguyên nhân gia tăng vi phạm mặt hàng này là do chênh lệch giá thuốc lá từ biên giới và nội địa tăng cao.
Nên mặc dù bị bắt, khởi tố, các đối tượng vẫn tìm cách vận chuyển thuốc lá lậu từ biên giới về nội địa để tiêu thụ.
Hiện nay, thuốc lá lậu không chỉ nóng tại các tuyến biên giới.
Mà ngay trong nội địa, việc vận chuyển, kinh doanh thuốc lá lậu cũng tăng nhiệt.
Đây là 50.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu bị lực lượng cảnh sát biển tiêu hủy.
Nếu vận chuyển chót lọt, kẻ gian sẽ thu về gần 300 triệu đồng.
Một số tiền không hề nhỏ thu được từ việc trốn thuế.
Theo thông tin từ Hiệp hội Thuốc lá Việt Nam.
Riêng năm 2013 đến năm 2017.
Trung bình mỗi năm, số thuốc lá lậu vào Việt Nam lên tới 18,6 tỷ điếu.
Và chiếm 22,2% thị phần cả nước.
Với lượng thuốc lá lậu khổng lồ trên.
Chúng ta đã thất thu thuế trung bình mỗi năm là 6.455 tỷ đồng.
Tức 309 triệu đô la Mỹ.
Lợi nhuận cao nên các đối tượng buôn lậu đã dùng mọi thủ đoạn.
Mọi phương thức vận chuyển, kể cả đường biển, để hòng qua mắt lực lượng chức năng.
Ghi nhận của Cảnh sát biển Việt Nam.
Hiện nay tình trạng buôn lậu thuốc lá trên biển được tổ chức theo đường dây.
Các đối tượng sử dụng xuồng máy với tốc độ cao.
Hoạt động trong đêm tối.
Đồng thời các đối tượng đầu nậu còn câu kết.
Kích động các đối tượng vận chuyển thuê để chống đối.
Hành hung lực lượng làm nhiệm vụ.
Để cướp lại hàng hóa.
Tăng vật vi phạm.
Như trong vùng biển Vịnh Bắc Bộ này thì chủ yếu là từ Trung Quốc về Việt Nam.
Cơ bản là cũng sử dụng những cái xuồng cao tốc.
Chạy chớp nhoáng từ vùng biển giáp ranh.
Giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Xong đó chuyển tải sang thải.
Cũng có thể là sang tải.
Cũng có thể là chạy xuồng cao tốc vào thẳng bờ.
Và trong điều kiện.
Sử dụng trong điều kiện đêm tối.
Cũng như thời tiết xấu.
Sau đó là tổ chức bốc hàng nhanh.
Và bốc hàng nhanh.
Và sẽ giải tán hàng trong một khoảng thời gian rất ngắn.
Nên là cũng gây khó khăn cho cái lực lượng chức năng.
Khi mà thực hiện nhiệm vụ.
Trấn áp tội phạm.
Tại thành phố Hà Nội.
Qua công tác nắm tình hình.
Đội cảnh sát kinh tế công an huyện Thanh Trì đã phát hiện.
Nhóm đối tượng là Phạm Phương Tuấn.
Sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại phường Thạch Bàn.
Quận Long Biên.
Và đối tượng Hồ Văn Hoan.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Hộ khẩu thường trú tại Ngô Xá, Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Có hành vi buôn bán.
Tàng trữ hàng cấm.
Là thuốc lá điếu.
Nhập lậu do nước ngoài sản xuất.
Tại cơ quan công an.
Cả hai đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Facebook, lang thang trên Facebook thì.
với mười hai sáu trăm linh bàn thuốc lá
cả hai đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình
Về bán thôi. 26 thùng thuốc lá với 12.600 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Nhãn hiệu Blendo 555.
Được cơ quan chức năng thu giữ.
Để che mắt lực lượng chức năng.
Các đối tượng đã đựng thuốc lá.
Trong những vỏ hộp với tên gọi khác nhau.
Chia nhỏ và đem phân phối.
Tất cả các giao dịch được các đối tượng thực hiện.
Trên không gian mạng.
Đối tượng thì thường vận chuyển.
Buôn bán nhỏ lẻ.
Ở cái mức mà không đủ.
Truy cứu trách nhiệm hình sự.
Để trốn tránh sự xử lý.
Của cơ quan chức năng.
Đối với vụ án này.
Cơ quan điều tra công an huyện Thanh Trì.
Sau khi kiểm tra phát hiện.
Đã tiến hành điều tra khai thác mở rộng.
Và thu giữ được tổng số là 12.600 bao thuốc.
Với cái vụ án.
Với số lượng lớn như thế này.
Chúng tôi đã có những đề xuất.
Và củng cố tài liệu.
Để khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can.
Xử lý đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Đảm bảo được sự răn đe.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm.
Thành phố Hà Nội.
Đã khám phá thành công chuyên án.
Bắt giữ các đối tượng buôn bán.
Vận chuyển 30.000 bao thuốc lá điếu.
Do nước ngoài sản xuất.
Tại phường Minh Khai.
Quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Kiểm tra xe ô tô tải.
Mang biển kiểm soát.
Do lái xe là Hoàng Văn Thắng.
Sinh năm 1975.
Trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Tổ công tác phát hiện.
Bên trong thùng xe.
Là 58 thùng các tông.
Có 29.000 bao thuốc lá nhãn hiệu 555.
Vỏ bao màu xanh.
Và hai thùng cắt tông bên trong.
Có 1.000 bao thuốc lá nhãn hiệu 555.
Vỏ bao màu vàng.
Nghi là thuốc lá điếu nhập lậu.
Lái xe trình bày số hàng hóa trên.
Là của Trương Văn Nhàn.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Trú tại tỉnh Hưng Yên.
Số thuốc này em đặt mua trên mạng xã hội.
Lượng là 60 thùng.
Em mua số thuốc này không có hóa đơn chứng từ.
Người ta bán hàng cho em.
Em chuyển khoản cho người ta.
Công an quận Bắc Từ Liêm.
Đã xác định sơ bộ.
Bao thuốc lá điếu.
Thu giữ của Trương Văn Nhàn.
Là thuốc lá điếu do nước ngoài sản xuất.
Các đối tượng trong đường dây.
Có phương thức thủ đoạn rất tinh vi.
Quá trình giao hàng có tính toán cẩn thận.
Về phương tiện, địa điểm và bố trí.
Các xe cảnh giới trước sau.
Đối tượng chính thường xuyên không có mặt.
Tại thời điểm giao hàng.
Mà chỉ điều hành quan sát từ địa điểm khác.
Để tránh bị bắt giữ.
Các đối tượng đã sử dụng.
Xe ô tô thùng kín.
Và ngụy trang bằng các thùng cắt tông.
Bên ngoài là có.
Bên ngoài chứa các khẩu trang.
Và bên trong là các loại thuốc lá.
Qua thực tế cho thấy.
Do lợi nhuận lớn và nhu cầu tiêu dùng tăng cao.
Nên từ nay đến cuối năm.
Buôn lậu thuốc lá sẽ gia tăng.
Nhằm siết chặt tình trạng buôn lậu thuốc lá.
Tại cửa khẩu.
Đường mòn lối mở biên giới.
Thời gian tới.
Lực lượng biên phòng, công an, hải quan.
Tiếp tục triển khai các phương án.
Kế hoạch chuyên án.
Nhất là tại những điểm nóng trên tuyến biên giới.
Phối hợp chặt chẽ trao đổi thông tin.
Để phát hiện và triệt phá tận gốc.
Đường dây buôn lậu thuốc lá.
Chú trọng địa bàn trên các tuyến trọng điểm.
Tuyến biên giới.
Như Quảng Trị, Kiên Giang, An Giang.
Long An, Tây Ninh.
Đồng Tháp, Thành phố Hồ Chí Minh.
Xác định đấu tranh chống buôn lậu thuốc lá.
Ngoại nhập lậu là một trong những nhiệm vụ.
Chính trị quan trọng, thường xuyên.
Các lực lượng tiếp tục đẩy mạnh.
Truyền thông đa dạng về hình thức.
Tuyên truyền nhằm nâng cao ý thức.
Của người dân về tác hại của buôn lậu thuốc lá.
Đối với xã hội.
Và kêu gọi mọi người không bao che.
Tiếp tay cho hành vi này.
Có chính sách hỗ trợ khuyến khích người dân.
Đưa tin tố giác hành vi.
Buôn lậu thuốc lá cho lực lượng chức năng.